Xin kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Thông tin từ Bộ Y tế cho biết đến nay có 8 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận các trường hợp nhiễm mới trong nước như là Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Hải Phòng, Yên Bái.
xin chào và hẹn gặp lại
Hôm nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ ngày 23 tháng 8 đến 6 giờ ngày 24 tháng 8 ghi nhận thêm 7 ca mắc COVID-19, trong đó có 6 ca tại cộng đồng và 1 ca trong khu cách ly.
Từ 0 giờ ngày 24 tháng 8, lực lượng chức năng của quận Hà Đông, Hà Nội đã tạm thời phong tỏa cách ly y tế hai tuyến phố là Nguyễn Thái Học và Trương Công Định, phường Yết Kiêu do có yếu tố dịch tễ liên quan tới ca mắc COVID-19 của phường Quang Trung giáp danh.
Ngoài ra, chợ Hà Đông, Hà Nội cũng tạm thời đóng cửa 3 ngày từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 8 để trung tâm y tế quận phun khử khuẩn sau khi ghi nhận ca dương tính với SARS-CoV-2 đã từng đến đây mua hàng.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước phối hợp với Ủy ban nhân dân phường Tân Phú đã mời Đinh Quảng Kiên, 34 tuổi, trú tại khu phố Phú Lộc, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài đến Ủy ban nhân dân phường Tân Phú để.
Đăng tải thông tin sai sự thật lên mạng xã hội. Trước đó, đối tượng này đã đăng tải thông tin sai sự thật lên mạng xã hội, vu khống cán bộ, chính quyền địa phương trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tại Ủy ban Nhân dân phường Tân Phú, Đinh Quảng Kiên đã thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Theo tường trình của Kiên, do suy nghĩ không thấu đáo nên đã phát ngôn sai lệch, làm ảnh hưởng xấu tới uy tín, danh dự của cán bộ, chính quyền địa phương trong công tác hỗ trợ khó khăn.
Do dịch Covid-19. Công an thành phố Đồng Xoài đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với Đinh Quảng Kiên.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với các thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh sáng ngày hôm nay.